Tiếp tục thông tin về phiên xét xử 6 bị cáo trong vụ án xảy ra tại nơi là gọi là Tịnh Thất Bồng Lai hay Thiền A bên bờ vũ trụ.
Bị truy tố về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Phiên tòa đã phải tạm ngừng hai lần để hội ý.
Như tin đã đưa, 6 bị cáo gồm Lê Tùng Vân, Lê Thanh Hoàn Nguyên, Lê Thanh Nhất Nguyên, Lê Thanh Trùng Dương, Cao Thị Cúc và Lê Thanh Nhị Nguyên.
Theo cáo trạng, từ năm 2019 đến năm 2021, các bị cáo trên đã sử dụng phương tiện như máy tính, điện thoại di động để đăng tải lên mạng xã hội những thông tin sai sự thật.
Bịa đặt, xuyên tạc nhằm tuyên truyền kích động, xúc phạm uy tín của công an huyện Đức Hòa, xúc phạm Phật giáo, làm ảnh hưởng an ninh chính trị, trật tự xã hội ở địa phương.
Cơ quan điều tra xác định các bị cáo đã đăng tải 5 video và một bài viết trên mạng xã hội. Qua phân tích, giám định và xác định đây là hành vi có tổ chức.
Xâm phạm đến cơ quan nhà nước, tổ chức tôn giáo và cá nhân.
Tại phiên xét xử hôm nay, tòa đã triệu tập một số người có quyền lợi nghĩa vụ liên quan, trong đó có cha mẹ Diễm My, nạn nhân được cho là bị bắt cóc, và ông Võ Văn Thắng, điều viên công an huyện Đức Hòa.
Nhiều bị hại và nhân chứng đã có mặt, có đơn xin vắng mặt.
Trước những ý kiến xin hoãn phiên tòa, đề nghị thay đổi chủ tọa vì không đáp ứng được kiến nghị của luật sư, hội đồng xét xử đã phải hai lần hội ý và quyết định tiếp tục phiên tòa.